Chào bạn, bạn cho biết các bạn đang chuẩn bị suất cơm để làm gì ạ?
Mình chuẩn bị những suất cơm này dành cho những người có hoàn cảnh khó khăn và các bạn sinh viên đang mắc kẹt tại thành phố Đà Nẵng trong đợt chống dịch Covid lần này. Bạn cho biết là.
bạn có biết công việc này của các bạn đã làm thường xuyên chưa và lâu chưa
Hiện tại hôm nay là ngày thứ 5 của tụi mình. Bên mình thì chưa có ngày kết thúc, mình sẽ cố.
bên mình thì chưa có ngày kết thúc mình sẽ cố gắng hỗ trợ mỗi ngày là ba trăm năm mươi xuất cơm cho tất cả các quận trên thành phố đà nẵng
Và đây là một điểm đầu tiên trong top 10 mà mình làm. Dạ. Và những địa điểm này đều có trên bảng, các bạn có thể tham khảo. Dạ. Bạn thể cho.
Biết là một cái chất lượng thực phẩm và cái nguồn gốc an toàn thực phẩm.
Như nào? Dạ, hiện tại thì trong mỗi suất cơm này thì mình sẽ có 3 món.
Hai món mặn và một món canh. Thì tất cả những cái này thì đều của các anh chị em thiện nguyện làm và thực phẩm sạch nên người dân của mình sẽ yên tâm khi mà sử dụng. Dạ vâng, cảm ơn bạn.
Không.